Thông tin liên quan đến cơn bão số 4, trong 3 giờ vừa qua, bão số 4 đổi hướng di chuyển về phía Tây.
Vào hồi 19 giờ tối nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,1 độ Vĩ Bắc, 113,4 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển phía nam tỉnh Quảng Nam, Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, tức là từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 100 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 5 đến 10 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 19 h ngày mai 15 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,2 độ Vĩ Bắc, 111,5 độ Kinh Đông.
Trên bờ biển phía nam tỉnh Quảng Đông Trung Quốc, cách bán đảo Lôi Châu Trung Quốc khoảng 130 km về phía đông.
Cách Hải Phòng khoảng 500 km về phía đông.
Do ảnh hưởng của bão, khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 6.
Tây Bắc, khu vực Bắc Biển Đông có mưa bão, gió mạnh cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh.
Trong ngày mai 15 tháng 8, phía Đông Bắc Bộ có mưa rào rải rác.
Từ đêm ngày 15 tháng 8 đến ngày 17 tháng 8, các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ có mưa to đến rất to.
Lượng mưa từ 250 đến 350 mm một đợt.
Ngoài ra, do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới kết hợp với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên trong đêm nay và ngày mai, ở khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Tiếp tục có gió Tây Nam mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Vùng biển Bắc Bộ, các vùng biển từ Cà Mau đến Kiên Giang, Vịnh Thái Lan có mưa rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai do gió mạnh, sóng lớn cấp 1.
Để chủ động ứng phó với các tình huống của bão số 4 có nhiều khả năng tiến vào đất liền nước ta.
Vào chiều ngày hôm nay, Văn phòng Bộ Công an đã có công điện gửi Ban Chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, công an các tỉnh thành phố khu vực Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Cục Cảnh sát Giao thông, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Nội dung công điện yêu cầu các đơn vị thực hiện nghiêm túc công điện số 37 CDTVK ngày 13 tháng 8 năm 2018.
Của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Chỉ đạo của Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác ứng phó với bão số 4.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, mưa lũ do ảnh hưởng của bão để chủ động ứng phó.
Triển khai hiệu quả phương án ứng phó thiên tai theo phương châm 4 tại chỗ.
Các phương án đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông, đảm bảo tuyệt đối an toàn trụ sở cơ quan.
Doanh trại, trại tạm giam, nhà tạm giữ, trường giáo dưỡng, các mục tiêu kinh tế chính trị trọng điểm do lực lượng công an canh gác bảo vệ.
Chủ động triển khai phương án bảo vệ an toàn hồ sơ, tài liệu, phương tiện, trang thiết bị làm việc.
Cột thu phát sóng của công an các đơn vị địa phương để tránh thiệt hại do bão, mưa lũ gây ra.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện phối hợp cùng các cơ quan chức năng tại địa bàn triển khai phương án sơ tán nhân dân.
Tại khu vực có nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất, sạt lở bờ sông, suối, khu vực hầm lò khai thác khoáng sản.
Và công tác cứu nạn cứu hộ khi có yêu cầu.
Bố trí lực lượng để tổ chức hướng dẫn phân luồng kiểm soát giao thông tại khu vực ngầm, đường bị ngập.
Đó ngang, đò dọc nơi sạt lở nguy hiểm, kiên quyết không cho người và phương tiện di chuyển khi không đảm bảo an toàn.
Đối với công an các tỉnh thành phố ven biển khu vực Bắc Trung Bộ.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, phối hợp với các đơn vị chức năng tổ chức bảo đảm an toàn cho người và phương tiện.
Tại nơi neo đậu, tránh trú của tàu thuyền, sẵn sàng triển khai phương án sơ tán người dân.
Tại các khu vực lồng bè, tròi canh nuôi trồng thủy hải sản, cửa sông.
Có nguy cơ bị sóng biển tan phá, ngập sâu, nhà không đảm bảo an toàn.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện tham gia ứng cứu khi có yêu cầu.
Tổ chức trực ban nghiêm túc 24 trên 24 giờ, thực hiện chế độ thông tin báo cáo hàng ngày.
Trước, trong và sau bão về văn phòng Bộ Công an.
số điện thoại vào phách sáu mươi chín hai mươi ba hai trăm linh một sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai mươi ba hai trăm linh một năm mươi hai
23 20160 hoặc 069 23 20152.